Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh bạch hầu tại Tây Nguyên.
Bộ Y tế đã yêu cầu các tỉnh Tây Nguyên triển khai có hiệu quả chiến dịch tiêm vaccine bạch hầu trên toàn khu vực.
Hiện nay tỉnh Đắk Lắk đang lên kế hoạch triển khai tiêm vaccine có thành phần bạch hầu.
Cho các đối tượng từ 2 tháng tuổi trở lên trên địa bàn.
Với dân số toàn tỉnh khoảng 1,9 triệu người, ước tính sẽ có khoảng 3,6 triệu mũi tiêm với tổng kinh phí gần 32 tỷ đồng.
Với cái chủ trương của Bộ Y tế là tăng cường cho tỉnh Đắk Lắk cũng như các tỉnh Tây Nguyên là 10 triệu liều vaccine.
Thì chúng tôi trước tiên là ưu tiên cho cái nhóm vùng sâu vùng xa.
Trong 5 tháng đầu năm 2020, tỷ lệ tiêm chủng đầy đủ 8 loại vaccine cho trẻ dưới 1 tuổi toàn khu vực mới đạt 35.
Tuy tăng gần 27% so với năm 2019, nhưng chưa đạt tiến độ yêu cầu trên ba.

Mục đích chiến dịch này đầu tiên, ưu tiên đầu tiên vẫn là nhắm vào vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn.
Vùng lõm tiêm chủng hay nói khác là vùng mà bà con gần như là không tham gia nhiều về tiêm chủng.
Tính đến ngày 22 tháng 7 đã có 108 trường hợp dương tính với bạch hầu trên địa bàn bốn tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông, Gia Lai, Con Tum.
Trong đó có 3 trường hợp đã tử vong.
Bộ Y tế đã chỉ đạo các tỉnh Tây Nguyên kiện toàn hệ thống phòng chống dịch bệnh, nhất là các tuyến y tế cơ sở.
Đồng thời, triển khai có hiệu quả kế hoạch tiêm vaccine phòng bệnh bạch hầu từ tháng 7 năm 2022.
Chúng tôi chỉ đạo đó là tiêm từ cái vùng xác định vùng nguy cơ, đối tượng có nguy cơ.
Và chúng tôi tiêm theo cái hình thức lan tỏa, đó là nếu có bệnh nhân ở xã thì tiêm cả xã.
Sau đó thì tiêm đến cả huyện và chúng tôi phấn đấu trong vòng 4 đến 6 tháng tiêm được cho tất cả các cái khu vực.
Đồng bào cho các tỉnh Tây Nguyên.
Mục tiêu chiến dịch là tiêm vaccine bạch hầu.
Tỷ lệ từ 90% trở lên cho tất cả các đối tượng từ 2 tháng tuổi trở lên tại 4 tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông, Gia Lai, Kon Tum.
Nhằm phòng chống dịch bạch hầu chủ động, giảm tỷ lệ mắc bệnh và tử vong.